Số lượng người làm việc trong các đơn vị sự nghiệp công lập hưởng lương từ ngân sách nhà nước năm 2019 đã giảm 4,26% so với năm 2015.
Số liệu này vừa được công bố tại hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai nhiệm vụ năm 2020 của ngành nội vụ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2019, với sự quyết tâm và nỗ lực của toàn ngành, ngành nội vụ đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Công tác tổ chức bộ máy và biên chế có nhiều chuyển biến so với năm 2015.
Số lượng người làm việc trong các đơn vị sự nghiệp công lập hưởng lương từ ngân sách nhà nước đã giảm 4,25.
Hơn 50.500 người đã được tinh giảm biên chế.
Hiện đã có 14 cơ quan trung ương và 15 địa phương thực hiện đề án thí điểm đổi mới cách tuyển chọn lãnh đạo, quản lý cấp vụ, cấp sở và cấp phòng.
Tuy nhiên vẫn còn không ít tồn tại, hạn chế như chất lượng xây dựng thể chế, chính sách chưa cao, còn chậm.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy cơ quan chuyên môn chưa đồng bộ và thống nhất.
Công tác đề bạt, bổ nhiệm, luân chuyển cán bộ một số nơi chưa đúng quy định gây bức xúc, vẫn còn tình trạng gây phiền hà sách nhiễu.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình biểu dương nỗ lực của ngành nội vụ trong năm 2019.
Đồng thời đề nghị ngành nội vụ trong năm 2020 tập trung công tác xây dựng thể chế.
đẩy mạnh việc triển khai thực hiện để hoàn thành mục tiêu chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tiến hành tổng kết xây dựng đề án cơ cấu chính phủ nhiệm kỳ 2021-2026, đổi mới mạnh mẽ công tác đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.